Lựa chọn ma túy để lập nghiệp, đây là con đường ngắn nhất để hai bị cáo là Trần Văn Nghi.
trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn và Nguyễn Ngọc Huy, trú tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Sớm rơi vào vòng lao lý.
Vào ngày hôm qua 17 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử đối với Trần Văn Nghi.
Và Nguyễn Ngọc Huy cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ đầu tháng 4 năm 2022, Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện Huy móc nối với Nghi.
Cùng hoạt động mua bán ma túy, tìm mọi thủ đoạn để đối phó với cơ quan công an như thay đổi nơi ở.
Mở rộng phạm vi hoạt động.
Chiều ngày 18 tháng 5 năm 2022, tại ngã tư Lý Thánh Tông Ngô Quyền, lực lượng chức năng bắt quả tang Huy.
Thu giữ 500 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin. Mở rộng điều tra bắt quả tang Nghi.
Thu giữ 300 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin. Tổng số lượng ma túy thu giữ được là 800 viên thuốc lắc và 100 gram ketamin.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Văn Nghi mức án tù chung thân.
Nguyễn Ngọc Huy 20 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.